Xin được chuyển sang phần tin quốc tế.
Hy Lạp thông báo đã giải cứu được 58 người di cư trên những chiếc thuyền cao su từ Thổ Nhĩ Kỳ.
Đang tìm cách để đến với các đảo ở phía đông biển Aegean gần với Hy Lạp.
Sáng sớm ngày hôm qua, một tàu tuần tra của lực lượng bảo vệ bờ biển Hy Lạp.
Đã giải cứu được 41 người trên một thuyền cao su trôi giạt ngoài khơi đảo Lesbos.
Tất cả đã được giải cứu an toàn và đưa đến một trung tâm tiếp nhận trên đảo.
Trước đó cùng ngày, một thuyền cao su chở 17 người di cư ra đảo nhỏ Acri.
Cũng đã được phát hiện và đưa đến đảo Patmos.
Một người trong số họ đã bị bắt về tình nghi thuộc đường dây buôn người.
Số người di cư đến Hy Lạp đã gia tăng trong những tuần gần đây.
Chủ yếu là do các cuộc xung đột ở châu Phi.
Phần lớn họ đi trên những chiếc thuyền nhỏ không đủ điều kiện để đi biển do những kẻ buôn người cung cấp.